Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì lễ đón chính thức và tiến hành hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Tư lệnh Thực thi pháp luật Iran.
Do chuẩn tướng Ahmad Reza Radan.
Tư lệnh thực thi pháp luật Iran làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 5. Cùng dự có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh Ahmad Reza Radan đã điểm lại những kết quả hợp tác đạt được.
Trên các lĩnh vực hợp tác giữa hai bên.
Để tiếp tục đưa mối quan hệ hợp tác ngày càng phát triển thực chất, đi vào chiều sâu.
Hai bên nhất trí tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp, nhất là trao đổi đoàn cấp cao.
Để tìm hiểu nhu cầu, tiềm năng hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tăng cường trao đổi thông tin và thúc đẩy phối hợp nghiệp vụ.
Đặc biệt là thông tin về tình hình thế giới và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Đồng thời, phối hợp xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Không cho phép bất cứ tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng địa bàn của nước này để hoạt động chống lại nước kia.
Phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao.
Đảm bảo an ninh an toàn cho trụ sở cơ quan đại diện, công dân của nước này công tác.
Học tập, lao động, tham quan, du lịch, hợp tác đầu tư trên lãnh thổ nước kia.
Cùng với đó, đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, nâng cao năng lực nghiệp vụ và ngoại ngữ, tiếng Ba Tư, tiếng Việt.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh Ahmad Reza Radan đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư lệnh Thực thi Pháp luật Iran.
Tình hình cháy nổ thời gian qua có diễn biến phức tạp, đã và đang gây ra những thiệt hại về người và tài sản.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự, đời sống xã hội.
Thực tế này đòi hỏi cấp thiết phải tăng cường các giải pháp, biện pháp, yêu cầu để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã nhấn mạnh vấn đề này khi trình bày tờ trình dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra sáng nay.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ, việc xây dựng ban hành luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là thực sự cần thiết để tiếp tục thể chế hóa quan điểm tư tưởng chính sách của Đảng.
Và tăng cường sự lãnh đạo quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Bên cạnh đó, hoạt động cứu nạn cứu hộ đối với những tai nạn sự cố thông thường xảy ra trong đời sống hàng ngày mà lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đang thực hiện.
Chưa được quy định cụ thể trong luật, chưa đảm bảo đồng bộ thống nhất của hệ thống pháp luật. Do vậy, hoạt động này cần được quy định cụ thể trong luật.
Theo tờ trình, thời gian qua, tình hình cháy nổ còn diễn biến phức tạp, nhất là tại các thành phố lớn, các khu đô thị tập trung đông dân cư với nhiều loại hình cơ sở mới xuất hiện.
Đã và đang gây ra những thiệt hại về người và tài sản, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, đời sống xã hội.
Và việc sửa đổi bổ sung các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy hiện nay là để kịp thời tạo cơ sở pháp lý, tổ chức thực hiện có hiệu quả công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy trong thực tiễn.
Thảo luận tại phiên họp, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đều tán thành với sự cần thiết ban hành luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để thể chế hóa chỉ thị số 47 ngày 25 tháng 6 năm 2015 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng cháy chữa cháy. Việc xây dựng và ban hành luật phòng cháy chữa cháy.

Đối với vi phạm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2015-2020 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân, Ban Cán sự Đảng ủy Ban Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 có nhiều vi phạm khuyết điểm trong quá trình lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện các dự án, gói thầu liên quan đến công ty cổ.
Phần Tiến bộ Quốc tế AIC, hệ sinh thái AIC, công ty cổ phần tập đoàn FLC và tại một số dự án sử dụng đất gây hậu quả nghiêm trọng, nguy cơ thiệt hại rất lớn về tiền tài sản của nhà nước, dư luận bức xúc, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2020-2025 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, nguyên tắc tự phê bình và phê bình, đoàn kết, thống nhất trong Đảng, trong công tác cán bộ, giảm sút sức chiến đấu, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm gây hậu quả rất nghiêm trọng, khó khắc phục, dư luận bức xúc.
Ban Thường vụ trực tiếp là thường trực tỉnh ủy để doanh nghiệp lũng đoạn, chi phối, can thiệp sâu vào các hoạt động kinh tế xã hội và công tác cán bộ.
Thường trực Tỉnh ủy mất đoàn kết nghiêm trọng. Nhiều cán bộ đảng viên, trong đó có cán bộ lãnh đạo chủ chốt suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tiêu cực, nhận hối lộ, bị kỷ luật, xử lý hình sự, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Đối với vi phạm của một số đảng viên tại các đảng bộ Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Bắc Ninh, Gia Lai, Văn phòng Chính phủ, Cơ quan Văn phòng Quốc hội, các đồng chí Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang; Mai Tiến Dũng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ; Phạm Thái Hà, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy cơ quan, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội; Nguyễn Văn.
Tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc; Lê Tuấn Hồng, nguyên ủy viên, Bí thư huyện ủy Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh; Hồ Văn Điềm, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, trong phòng chống tham nhũng tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, chính quyền địa phương, cơ quan nhà nước.
Căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm của các tổ chức đảng và các cá nhân nêu trên, theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2010-2015, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc các nhiệm kỳ 2015-2020, 2020-2025 và các đồng chí Lê Hoàng Quân, Nguyễn Thành Phong, đề nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng các đồng chí Dương Văn Thái và Mai Tiến Dũng, xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Lê Thanh Hải.
Ban Bí thư quyết định khai trừ ra khỏi Đảng các đồng chí Phạm Thái Hà, Nguyễn Văn Khước, Lê Tuấn Hồng và Hồ Văn Niềm. Đề nghị các cơ quan chức năng thi hành kỷ luật hành chính kịp thời, đồng bộ với kỷ luật Đảng. Xin được chuyển sang.

Dừng xe kiểm tra, lái xe đã bỏ chạy thoát thân. Tiến hành kiểm tra khám xét chiếc xe, tổ công tác phát hiện và thu giữ 220 bệ pháo nghi là pháo nổ và pháo hoa, tổng trọng lượng 389,6 kg.
Sau khi lập hồ sơ vụ việc và tiến hành truy xét, đến ngày 10 tháng 5, lái xe Cao Trí Dũng, trú tại tỉnh Bình Dương, đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội do mình thực hiện.